Vâng thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát nhưng vẫn có diễn biến khó lường.
Bởi thời gian vừa qua thì rất đông người dân trở về địa phương từ các tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Và theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10, số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước.
Đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh trong nước vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Và nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo báo cáo sơ bộ, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại 43 tỉnh thành phố đã ghi nhận khoảng 180.000 người trở về từ địa phương.
Trong đó thì có hơn 1.000 người.